Thưa quý vị, chiều nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967.
Và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống giá cây xanh để đưa vào hồ sơ dự toán quyết toán.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 34,7 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bị tuyên 18 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cộng với 12 năm tù của ba bản án trước đó.
Tổng hợp hình phạt đối với ông Trung là 13 năm 6 tháng tù.
Cáo Vũ Kiên Trung, cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, gọi tắt là công ty cây xanh.
Và Bùi Văn Mận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển sinh thái xanh.
gọi tắt là công ty Sinh Thái Xanh, lần lượt lĩnh án 6 năm tù và 7 năm tù.
Cùng với tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hai bị cáo còn lại là cựu lãnh đạo nhân viên công ty cây xanh, công ty sinh thái xanh.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, Sở Xây dựng tp Hà Nội.
Bị tuyên án từ 24 tháng tù treo đến 8 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo thuộc công ty cây xanh và công ty sinh thái xanh.
Liên đới bồi thường hơn 34 tỷ đồng cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Để điều tra về hành vi bắt người trái pháp luật.
Đặc biệt trong nhóm có nhiều đối tượng ở độ tuổi vị thành niên.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với một nam thanh niên sinh năm 2007.
Ở xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Nam thanh niên sinh năm 2006, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã rủ nhóm bạn tình đánh nam thanh niên sinh năm hai nghìn.
Khoảng mười h 40 phút ngày mười năm tháng bốn.
Tại cổng trường nơi nam thanh niên sinh năm 2007 theo học.
Nhóm đối tượng trên đã đe dọa ép buộc nạn nhân lên xe máy.
Đưa ra khu vực vắng vẻ hành hung gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng đã thừa.
Nhận hành vi, trong đó nam thanh niên sinh năm 2006 có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ Lê Duy Anh Quân.
Sinh năm 2006, trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng gây ra vụ án cướp tiệm vàng tại xã Đình Dù, huyện Văn Lâm.
Trước đó vào khoảng 13 h 21 phút ngày 18 tháng 8.
Tại cửa hàng vàng Phương Liên, chợ Đường Cái, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Một nam thanh niên mặc quần áo màu đen đeo khẩu trang.
Đội mũ bảo hiểm che kín mặt, cầm theo một túi ni lông màu đen đi vào cửa hàng vàng Phương Liên.
Sau đó đối tượng dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp đi 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây.
Trị giá khoảng 90 triệu đồng, sau đó bỏ lại một súng nhựa màu đen búa bằng kim loại tại hiện trường.
Và nhanh chóng tẩu thoát bằng xe máy không đeo biển kiểm soát.
theo hướng quốc lộ 5 đi thành phố Hà Nội.
Sau quá trình đấu tranh chuyên án, ngày 27 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ Lê Duy Anh Quân khi đang lẩn trốn tại tỉnh Nghệ An.
Qua đấu tranh, Quân còn khai nhận vào trưa ngày 12 tháng 8.
Đối tượng đã cùng với Hồ Ngọc Bắc sinh năm 2005, cùng trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Trộm cắp một điện thoại trị giá khoảng 11 triệu 500 nghìn đồng.
Tại thôn Hồng Cầu, xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Được biết, Quân đã từng bị Tòa án Nhân dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Tuyên án 18 tháng cải tạo không giam giữ về tội trộm cắp tài sản.
Kính thưa quý vị, Thành ủy, Ủy ban nhân dân và Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ tri ân.
Các lực lượng tiếp nhận, bảo quản, xử lý thi hài, bàn giao tro cốt nạn nhân tử vong do Covid-19.
Và chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ bị nhiễm Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên bày tỏ sự tri ân.
Và những tình cảm chân thành sâu sắc đến các tổ chức lực lượng đặc biệt.
Làm công việc chăm lo hậu sự, tiếp nhận bảo quản thi hài, bàn giao tro cốt nạn nhân tử vong do Covid-19.
Và đội ngũ bảo mẫu tình nguyện viên chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ bị nhiễm Covid-19.
Dù khó khăn, gian khổ mất mát đã lắng dần, nhưng những nghĩa cử cao đẹp.
Những hành động từ mệnh lệnh trái tim luôn sáng mãi.
Và các tầng lớp nhân dân, những người thân yêu của chúng ta sẽ luôn nhớ mãi.
Sáng ngày 28 tháng 8, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các nhà hảo tâm trao hàng trăm phần quà.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tại chương trình, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trao tặng 100 phần quà trị giá 140 triệu đồng cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi phần quà gồm 500.000 đồng tiền mặt và quà tặng trị giá 900.000 đồng.
Đây tiếp tục là nghĩa cử chia sẻ của các nhà hảo tâm trên địa bàn thành phố.
Phối hợp của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Động viên các hộ có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Cũng như mang đến hoạt động thiết thực chào mừng lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Liên quan đến lĩnh vực cấp cứu ngoài bệnh viện, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị Bộ Y tế thống nhất giá dịch vụ kỹ thuật cấp cứu ngoại viện.
Cụ thể, Sở Y tế kiến nghị Bộ Y tế thống nhất giá dịch vụ kỹ thuật.
Có liên quan đến cấp cứu ngoại viện để các đơn vị cung cấp dịch vụ cấp cứu có căn cứ thu và tổ chức thu.
Theo quy định. Đồng thời, Bộ Y tế có quy định và hướng dẫn định mức.
Xe vận chuyển cấp cứu của cơ sở dịch vụ cấp cứu, hỗ trợ vận chuyển người bệnh.
Được phép đăng ký đối với một kíp cấp cứu ngoại viện.
Sở cũng kiến nghị Bộ Y tế có quy định về loại hình cấp cứu ngoại viện.
Trong đó, hệ thống cấp cứu 115, các trạm vệ tinh, hệ thống cấp cứu công lập.
Và ngoài công lập sẽ thực hiện vận chuyển người bệnh cấp cứu.
Các cơ sở dịch vụ cấp cứu, hỗ trợ vận chuyển người bệnh tư nhân.
Được tham gia vận chuyển người bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố thêm danh sách 16 phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ.
Được đánh giá chất lượng và tới thời điểm hiện tại đã có 23 phòng khám thẩm mỹ.
Trên địa bàn tp hcm được Sở Y tế tp hcm đánh giá chất lượng.
Theo Sở Y tế tp hcm, kết quả đánh giá chất lượng các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ.
Sẽ được công khai, giúp người dân có thêm thông tin để lựa chọn.
Khi có nhu cầu dịch vụ thẩm mỹ.
Sở Y tế tp hcm sẽ tiếp tục công khai kết quả đánh giá chất lượng.
Các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ trong thời gian tới.
Sáng ngày 28 tháng 8, hơn 1,7 triệu học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, học sinh giáo dục thường xuyên trên địa bàn tp Hcm chính thức tựu trường.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn tp hcm tăng hơn ba mươi năm học sinh gồm khoảng hai mươi hai sáu trăm linh công lập

trong đó học sinh khối trung học phổ thông trung học phổ thông trung học phổ thông
Trung học cơ sở tăng nhiều nhất.
Số lượng học sinh tăng tập trung tại các địa phương như thành phố Thủ Đức, quận 12, quận Gò Vấp.
Quận Bình Tân, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Đây là khu vực đang trong giai đoạn đô thị hóa nhanh nên dân số tăng cơ học cao.
Trước tình hình số lượng học sinh tăng mạnh, ngành giáo dục và đào tạo thực hiện nhiều giải pháp.
Để đảm bảo cơ sở vật chất, đủ chỗ học cho tất cả học sinh trong năm học mới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn tới các tổ chức cá nhân.
Liên quan đến người nước ngoài thực hiện khai báo tạm trú trực tuyến qua mạng Internet.
Chị Nguyễn Ngọc Đoan Thư là Việt kiều vừa cùng chồng quốc tịch Mỹ về quê hương Việt Nam thăm người thân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Gặp gỡ gia đình vào tối hôm trước, sáng hôm sau, chị cùng chồng tới phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Công an thành phố để thực hiện đăng ký tạm trú.
Tại đây, chị được hướng dẫn đăng ký tạm trú.
Ngay trên điện thoại của mình. Chị có thể lên đây trực tiếp hoặc là chị scan cái này tùy. Sau đó chị vô cái phần đầu tiên là cái hai dòng đầu tiên là chị.
Thì vô cái phần đăng ký giùm em. Sau khi đăng ký thì nó sẽ hiển thị cái trang đăng ký tài khoản.
Thì chị điền tất cả thông tin của mình và chị vui lòng nhớ giùm em là cái mật khẩu, tại vì cái mật khẩu rất là quan trọng nha.
Sau khi chị đăng ký xong, chị hoàn tất thì chị sẽ thoát ra. Thì sau khi mình đã hoàn tất cái bước đăng ký.
Thì mình sẽ.
Vô cái tài khoản của mình là tên tài khoản và cái mật mã của chị.
Thì sau đó chị sẽ vô cái phần là đăng ký tạm trú.
Thì chị điền đầy đủ thông tin là địa chỉ của nhà chị nè, với lại tên tuổi của anh chồng chị, số hộ chiếu và cái thời gian tạm trú.
Là bắt đầu từ ngày mà chị đăng ký đến hết thời hạn của cái thị thực trong cái hộ chiếu đây.
mười chín tháng một hai nghìn hai mươi bốn
Sau khi chị điền đầy đủ tất cả thì chị đăng ký hoàn tất.
Thì trên hệ thống bên em sẽ có thông tin của anh nhà chị.
Còn cái việc mà khai báo tạm trú là bên em sẽ kiểm tra được thì không cần phải đi lên liên hệ phường nữa.
Cô ở đây là giới thiệu và hướng dẫn khai báo qua online thì tôi thấy rất là dễ, rất là dễ hiểu.
Và ông xã Thư cũng dễ hiểu nữa, tại vì là mặt trước là tiếng Việt và mặt sau á, thì nó lại là tiếng Anh.
Sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều năm qua.
Quốc tịch Ấn Độ được biết, Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai hướng dẫn đăng ký tạm trú cho người nước ngoài trên nền tảng số.
Khiến ông rất vui.
Bởi việc này sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian, công sức của công cũng như nhân viên và các đối tác từ nước ngoài.
Đối với công ty nước ngoài, việc khai báo qua điện tử giúp tôi và nhân viên dễ dàng khai báo.
Tiết kiệm được thời gian và đồng thời giúp cho công ty thực hiện tuân thủ đúng các quy định của pháp luật Việt Nam.
Very simple, since.
Triển khai tuyên truyền, hướng dẫn các tổ chức cá nhân liên quan yếu tố người nước ngoài đăng ký tạm trú online.
Là một trong những cải cách mà Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Quốc hội đã ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị, văn bản pháp luật theo hướng cải cách.
Đơn giản hóa về thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh nhằm mở cửa, hội nhập quốc tế.
Thu hút người nước ngoài vào Việt Nam đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho người nước ngoài nhập cảnh, đi lại, cư trú, học tập, đầu tư, lao động tại Việt Nam.
Đối với cái việc mà khai báo tạm trú cho người nước ngoài thì người nước ngoài hoặc cơ sở lưu trú thì có thể là cũng khai báo online trên mạng.
Không cần thiết phải đến cơ quan công an, như vậy thì rất là tiện lợi.
Trong cái hướng dẫn chúng tôi hướng dẫn luôn là cái quy trình giống như quy trình khai báo tạm trú và cái quy trình làm thủ tục gia hạn thị thực, gia hạn tạm trú.
Để người nước ngoài nắm được hoặc là những doanh nghiệp nắm được để chủ động đi làm thực hiện gia hạn để thực hiện cho nó đúng quy trình.
Khi tới thành phố Hồ Chí Minh thì người nước ngoài hoặc cơ sở có người nước ngoài lưu trú cần khai báo đăng ký tạm trú.
Hoặc khi cần gia hạn tạm trú, thị thực, có thể quét mã QR hay truy cập vào website đang hiển thị trên màn hình.
Để được hướng dẫn và đăng ký một cách nhanh nhất, tiện lợi nhất.
Việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn tới các tổ chức, cá nhân liên quan đến người nước ngoài thực hiện.
Khai báo tạm trú trực tuyến qua mạng Internet, tạo điều kiện thuận lợi cho người nước ngoài hoặc cơ sở có người nước ngoài lưu trú.
Tiết kiệm được thời gian, chi phí, công tác quản lý, giám sát của lực lượng công an cũng chính xác, minh bạch và hiệu quả hơn.
Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng Hội Cổ vật Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trưng bày chuyên đề Di sản và ký ức.
Bức tranh từ những mảnh ghép, giới thiệu đến công chúng gần 170 hiện vật tiêu biểu được chọn lựa từ các bộ sưu tập quý.
Chiếm số lượng nhiều nhất là gốm sứ Việt Nam từ thời Lý, Trần, Lê, Nguyễn, niên đại trải dài từ thế kỷ 11 đến đầu thế kỷ 20.
Với nhiều loại hình, đồ gia dụng, đồ thờ cúng, đồ trang trí, đồ dùng trong thưởng ngoạn, uống trà, uống rượu.
Theo ban tổ chức, 170 hiện vật tiêu biểu được chọn lựa trưng bày và giới thiệu lần này thể hiện một diện mạo đa sắc cũng như thông điệp từ quá khứ đã được lưu giữ.
Dịp này, một số nhà sưu tập thuộc Hội Cổ vật Thành phố Hồ Chí Minh và một số sưu tập tư nhân.
Đã tặng cho Bảo tàng Lịch sử hơn 90 hiện vật.
Số hiện vật này sẽ được nghiên cứu, bổ sung cho các sưu tập hiện vật còn khiếm khuyết tại bảo tàng.
Và được sử dụng làm giáo cụ trực quan cho chương trình giờ học sử tại bảo tàng.
Một chương trình được phối kết hợp giữa bảo tàng và các trường học tại Thành phố Hồ Chí Minh trong phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện.
Học sinh tích cực đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo triển khai từ năm 2008.
Bên cạnh đó, chuyên đề cũng giới thiệu đến công chúng hai nhóm chủ đề đặc sắc khác, Pháp Lâm Việt Nam và Trung Quốc.
Với hiện vật thời Nguyễn.
Triển lãm diễn ra từ ngày 28 tháng 8 năm 2023 đến ngày 30 tháng 10 năm 2023 tại Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 4 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày hôm nay 28 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch.
Ubnd tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ án nâng khống giá cây xanh.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 2 đến 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng đến 9 năm tù giam về các tội như buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ban giám đốc và nhân viên Bệnh viện Thủ Đức đã chia nhỏ các gói thầu, làm hồ sơ hợp thức hóa và nâng giá nhập kit test Việt Á lên gấp 3,5 lần, gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa, nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Công an tp hcm đã đề nghị truy tố bị can.
Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức, bị can Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, bị can Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện tp Thủ Đức cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đề nghị truy tố bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh Bệnh viện Thủ Đức về tội nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Minh Quân với vai trò giám đốc bệnh viện đã ký quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu là công ty Việt Á và công ty Nam Phong, hợp thức hóa hồ sơ nhằm thanh toán số lượng kit xét nghiệm do công ty Việt Á và công ty Nam Phong cung ứng trước, không xét nghiệm năng lực, kinh nghiệm nhà thầu, đấu thầu theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất tối đa là 143.461 đồng một test.
Do đó, công an xác định thiệt hại trong vụ việc.
Bệnh viện tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng.
Tính đến cuối tháng 7 năm 2023, tổng số tiền thuế nợ ngành thuế quản lý ước là 151.325 tỷ đồng, giảm 0,4% so với thời điểm ngày 30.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

Nợ thuế năm 2023 về việc phân loại nợ, Tổng cục Thuế đề nghị các cục thuế địa phương thực hiện rà soát, đảm bảo phân loại nợ theo đúng tính chất của từng khoản. Hồ sơ phân loại nợ phải đầy đủ theo hướng dẫn tại quy trình quản lý nợ thuế.
Về việc đôn đốc và áp dụng các biện pháp cưỡng chế, Tổng cục Thuế sẽ thông báo danh sách chi tiết người nộp thuế có số tiền nợ thuế lớn đến 90 ngày và trên 90 ngày tại thời điểm ngày 31 tháng 7 năm 2023 trên địa bàn Cục Thuế quản lý.
Tổng cục Thuế cũng yêu cầu các cục thuế thực hiện công khai thông tin của người nộp thuế có tiền thuế nợ quá hạn theo đúng quy định của pháp luật, đặc biệt tập trung vào người nộp thuế có số tiền thuế nợ lớn và kéo dài.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 8 tháng năm nay, cả nước thu hút thêm 18,15 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài, tăng 8,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Như vậy, kết quả thu hút nguồn vốn này tiếp tục duy trì đà tăng trưởng và tăng cao hơn so với kết quả 7 tháng, tăng 3,7% so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, các dự án đầu tư nước ngoài đã giải ngân được 13,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,3% so với cùng kỳ.
Thực tế này thể hiện đà tăng tiếp về nguồn.
Về thu hút vốn quốc tế cũng như sức hấp dẫn của Việt Nam đối với giới đầu tư nước ngoài.
Các nhà đầu tư đã đầu tư vào 18 ngành lĩnh vực, trong đó ngành công nghiệp chế biến, chế tạo thu hút nhiều vốn nhất, đạt 67,8% tổng vốn đăng ký nói trên và tăng 14,7% so với cùng kỳ.
Tiếp theo là lĩnh vực bất động sản với số vốn đăng ký mới chiếm 9,7% của tổng vốn, rồi đến là ngành ngân hàng, khoa học công nghệ. Đã có 100 quốc gia và vùng lãnh thổ thực hiện đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó Singapore dẫn đầu, tiếp đến là Trung Quốc, Nhật Bản.
Kim ngạch xuất khẩu một số mặt hàng đang có xu hướng tăng trưởng trở lại trong tháng 7, đó là các mặt hàng máy tính, sản phẩm điện tử, linh kiện, điện thoại, linh kiện, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng, dệt may, giày dép.
Theo Tổng cục Hải quan, tính chung 7 tháng đầu năm 2023, kim ngạch xuất khẩu của 5 mặt hàng lớn nhất như sau.
Máy tính, sản phẩm điện tử, linh kiện hơn 30,6 tỷ đô la Mỹ, điện thoại, linh kiện hơn 28,7 tỷ đô la Mỹ, máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng hơn 23,2 tỷ đô la Mỹ, dệt may hơn 19 tỷ đô la Mỹ và giày dép hơn 11,6 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch năm mặt hàng này đạt hơn 113,3 tỷ đô la Mỹ, chiếm 58% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
So với cùng kỳ năm trước, các mặt hàng trên vẫn còn giảm lớn hơn tốc độ giảm chung, âm 10,4%.
Với mức giảm hơn 14,3 tỷ usd, chiếm 63,8% tổng mức giảm chung của cả nước.
Sự sụt giảm của các mặt hàng lớn nhất góp phần khiến tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước giảm sâu cả về tốc độ, cả về sự quan tâm chỉ đạo đến các mặt hàng khác.
Thưa quý vị khán giả, từ ngày 1 tháng 9 tới đây, Thông tư 06 sửa đổi, bổ sung Thông tư 39 của Ngân hàng Nhà nước quy định về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Đối với khách hàng sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo đó, thông tư này đã bổ sung những quy định về cho vay phù hợp với quá trình chuyển đổi số trong hoạt động ngân hàng và các quy định khác giúp cho việc cho vay linh hoạt hơn để tháo gỡ, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho người dân tiếp cận vốn vay ngân hàng.
Sau một thời gian tích cóp, vợ chồng anh Nguyễn Huy đang có ý định mua căn chung cư để an cư lạc nghiệp.
Khi tìm hiểu về lãi suất cho vay, anh Huy khá lo lắng vì mức lãi suất chỉ được ưu đãi trong 1-2 năm đầu.
Còn sau đó các ngân hàng chủ yếu áp dụng lãi suất thả nổi.
Tuy nhiên, khi biết thông tư 06 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9, người dân được phép vay ở ngân hàng này để trả ngân hàng khác, anh Huy rất phấn khởi. Mình sẽ có nhiều lựa chọn để vay vốn ở các tổ chức tín dụng khác nhau. Bên nào tốt hơn thì mình hoàn toàn có thể thay đổi khoản vay sang bên đó rất linh hoạt.
Với thông tư 06 từ ngày 1 tháng 9, một khách hàng cá nhân đang có dư nợ khoản vay mua nhà hoặc mua xe tại ngân hàng A.
Nếu thấy ở ngân hàng B có lãi suất thấp hoặc ưu đãi hấp dẫn hơn, khách hàng hoàn toàn có thể đến ngân hàng B để đề xuất nhu cầu vay vốn trả nợ trước hạn cho ngân hàng A.
Việc này được đánh giá là sẽ tạo điều kiện thông thoáng hơn trong việc vay nợ và trả nợ, thúc đẩy tiêu dùng.

Và thực ra là nó tạo được cái sự linh hoạt và tạo cho cái người mua, vì chúng ta thấy rằng hiện nay lãi suất đang có xu hướng giảm.
Người ta chấm dứt cái hợp đồng vay với cả bên ngân hàng khác và sang một cái ngân hàng có lãi suất tốt hơn vay.
Thì rõ ràng đấy là giúp cho cái thứ nhất là vẫn là giúp cho cái tài chính lưu thông, vừa giúp cho cái chi phí lãi vay.
Thực sự là người dân được hưởng lợi với cái chủ trương giảm lãi vay hiện nay của Ngân hàng Nhà nước.
Bên cạnh đó, thông tư 06 cũng bổ sung thêm quy định cụ thể về hoạt động cho vay.
Bằng phương tiện điện tử. Theo đó, yêu cầu các tổ chức tín dụng phải có giải pháp, công nghệ kỹ thuật để nhận biết và xác minh thông tin nhận biết khách hàng.
Và dư nợ cho vay với cá nhân vay vốn phục vụ nhu cầu đời sống không vượt quá 100 triệu đồng.
Việc thúc đẩy cho vay trực tuyến sẽ giúp giảm bớt các thủ tục trong quá trình vay, tạo điều kiện cho người dân dễ dàng tiếp cận nguồn vốn.
Về phía ngân hàng thì lợi ích mang lại nếu cho vay và phát hành thẻ tín dụng trên kênh số sẽ giúp các ngân hàng tiết kiệm chi phí.
Biệt là rất là nhiều nhân lực khi mà đáp ứng nhu cầu cho vay của người dân với các cái nhu cầu vay nhỏ lẻ.
Qua đó có thể giải quyết được số lượng lớn các khoản vay và thẻ tín dụng.
Về phía xã hội, việc cho vay và phát hành thẻ tín dụng ở trên kênh số sẽ giúp kích thích nhu cầu vay của người dân.
Qua đó thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Liên quan đến thông tư 06, Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 10 ngưng hiệu lực thi hành khoản 8, khoản 9 và khoản 10.
Điều 8 quy định về những nhu cầu.
Vốn không được vay từ ngày 1 tháng 9 năm 2023 cho đến ngày có hiệu lực thi hành của văn bản mới quy định về vấn đề này.
Đây là động thái nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn của các doanh nghiệp và thị trường bất động sản trong bối cảnh nền kinh tế vẫn còn nhiều khó khăn hiện nay.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ra quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 tại các sân bay.
Các cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan triển khai các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 phù hợp tại các sân bay.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 4 tháng chín.
Các cảng vụ hàng không được cục yêu cầu thông báo nội dung quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các sân bay đến các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ hàng không, hãng hàng không nước ngoài hoạt động tại sân bay.
Trước đó, Cục Hàng không cũng ban hành chỉ thị tăng cường bảo đảm.
An ninh, an toàn, chất lượng dịch vụ hàng không dịp nghỉ lễ Quốc khái mùng 2 tháng 9.
Với các hãng hàng không, Cục Hàng không yêu cầu chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực về khai thác, hạn chế tối đa việc chậm hủy chuyến vì lý do của hãng.
Duy trì, nâng cao chất lượng dịch vụ hành khách, tỷ lệ chuyến bay đúng giờ.
Sau khi thông tư 24 ban hành về việc định danh biển số xe có hiệu lực, nhiều người dân khi mua xe đã qua sử dụng.
Phải làm thủ tục chuyển đổi giấy đăng ký xe gặp không ít khó khăn.
Do chưa hiểu rõ sự thay đổi so với quy định cũ. Và mọi thắc mắc của người dân khi mua xe đã qua sử dụng.
Cũng sẽ được hỗ trợ một cách tối đa nhất từ phía người kinh doanh cũng như Bộ Công an.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Anh Bùi Văn Chiến đang tìm mua một chiếc ô tô đã qua sử dụng bởi xe cũ phù hợp với thu nhập của anh.
Tuy nhiên, anh Chiến vẫn còn băn khoăn vì mua xe đúng vào thời điểm thông tư 24 được ban hành và có hiệu lực từ ngày 15 tháng.
Tôi cũng sang đây để tìm hiểu.
Mua một chiếc xe đã qua sử dụng vì nó phù hợp với cả tài chính cũng như thu nhập của bản thân.
Thì qua đây thì tôi cũng đã tìm hiểu sơ qua về một số thủ tục pháp lý cũng như là định danh.
Biển số để mua bán xe làm sao cho nó nhanh chóng và thuận tiện.
Tôi là những người đi mua hàng thì luôn luôn là phải lo tới cả cái vấn đề pháp lý, bởi vì nó là tài sản của mình mà. Thì gần đây thì cũng có một cái mới, đó chính là cái vấn đề về biển số định danh. Thì cái đấy thì nó cũng là một cái mới và nhiều khi là người dân, tất nhiên là người đi mua hàng là nói chung thì luôn luôn là phải tìm hiểu kỹ và rõ hơn để đảm bảo là cái tài sản của mình mua vào nó được thuận lợi và an toàn. Hiện tại khách hàng đến với.

thì cái đấy thì nó cũng là một cái mới và nhiều khi là người dân tất nhiên là người đi mua hàng
Tối đa nhất để khách hàng yên tâm lựa chọn một chiếc xe ở H3T.
Một vấn đề khác cũng đang khiến rất nhiều người dân lúng túng trong thủ tục mua bán chuyển đổi phương tiện.
Đó là quy định chủ cũ của phương tiện phải đến trực tiếp làm thủ tục thu hồi đăng ký và biển số.
Sau đó đưa giấy này cho chủ mới mới có thể làm thủ tục cấp biển cho phương tiện này.
Nhiều người dân phàn nàn là hiện rất khó để tìm lại được chủ cũ.
Nhiều trường hợp chỉ có giấy tờ mua bán đã công chứng, thậm chí viết tay.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cũng đã có phương án gỡ khó cho những trường hợp này.
Phương tiện mà chủ xe đang sử dụng có giấy tờ mua bán của chủ đầu là chủ đứng tên trên đăng ký xe.
Và giấy tờ mua bán của người cuối cùng là người đang sử dụng xe.
Hợp pháp đúng quy định pháp luật thì chúng tôi sẽ làm thủ tục thu hồi đăng ký biển số và sang tên cấp biển số mới cho chủ xe theo quy định.
Các trường hợp mà đang sử dụng xe chỉ có giấy tờ mua bán, à không có giấy tờ mua bán.
Chỉ có phương tiện và đăng ký xe hoặc mất đăng ký xe, còn phương tiện đang sử dụng thì chủ xe đến làm thủ tục.
Và chúng tôi sẽ hướng dẫn chủ xe là làm bản cam kết.
Hy vọng rằng với những hỗ trợ về mặt thủ tục pháp lý như vậy.
Người mua xe đã qua sử dụng yên tâm trong việc mua bán.
Để từ đó kích cầu thị trường kinh doanh xe đã qua sử dụng, bớt đi phần nào sự trầm lắng như hiện nay.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Thủ tướng Chính phủ đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Trong đó, thành phố xác định nghiên cứu cảng trở thành cảng xanh đầu tiên tại Việt Nam.
Theo tờ trình, cảng dự kiến xây dựng tại khu vực Cù Lao Con Chó thuộc xã Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Với tổng diện tích ước tính khoảng 571 ha.
Tổng chiều dài cầu cảng chính khoảng 7 km và bến xà lan khoảng 2 km.
Việc bốc xếp container sẽ sử dụng thiết bị chạy bằng năng lượng nhiên liệu sạch, thân thiện và bảo vệ môi trường.
Dự án sẽ thu hút được số vốn đầu tư lớn từ doanh nghiệp để đầu tư xây dựng hạ tầng cảng biển hiện đại.
Tạo việc làm cho khoảng từ 6.000 đến 8.000 người làm việc tại cảng.
Và hàng chục ngàn lao động phục vụ các ngành dịch vụ hậu cần, trung tâm logistics và khu phi thuế quan.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, để chào mừng lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Những ngày gần đây, nhà thầu dự án Metro số 1 đã cố gắng tập trung nhân lực, hoàn tất công tác lắp đặt và thử nghiệm khu vực ngầm để có thể kết nối thông suốt từ ga cuối Suối Tiên đến ga đầu Bến Thành.
Hướng đến việc chạy tàu toàn tuyến.
Hiện nay, nhà thầu đang chia ngày làm việc ra hai giai đoạn.
Trong đó, ca ngày dành công trường để thực hiện các công việc lắp đặt và thử nghiệm.
Ca đêm sẽ dành cho công tác thử nghiệm, nâng hạ vật tư và chạy tàu.
Nhà thầu sẽ tiến hành thử nghiệm toàn tuyến cho tất cả 17 đoàn tàu của dự án để chuẩn bị cho công tác chạy thử nghiệm toàn tuyến vào ngày 29 tháng 8.
Giá vàng hôm nay ngày 28 tháng 8 tiếp tục chịu áp lực do đô la Mỹ và lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ tăng.
Trong nước thì vàng SJC mua vào tăng 100.000 đồng một lượng.
Giá vàng trong nước hôm nay ngày 28 tháng 8 tăng 50.000 đồng đến 100.000 đồng trên một lượng tại một vài cửa hàng kinh doanh.
Cụ thể, giá mua tăng 100.000 đồng trên một lượng, còn giá bán đi ngang tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Tương tự, tập đoàn Doji niêm yết giá vàng SJC đứng yên ở chiều mua và tăng 50.000 đồng trên một lượng ở chiều bán.
Trong khi đó, doanh nghiệp Phú Quý về hệ thống PNG giữ nguyên giá giao dịch vàng SJC.
Không đổi so với cuối tuần trước.
Hiện giá trần mua vào của vàng miếng SJC ở mức 67,45 triệu đồng trên một lượng và giá trần bán ra của vàng miếng SJC ở mức 68,1 triệu đồng trên một lượng.
Vàng nữ trang SJC trong sáng nay, giá vàng 24K, vàng nữ trang SJC loại 18K và loại 14K đồng loạt đi ngang ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
Bước vào tuần giao dịch mới trước kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9, dòng tiền thị trường chứng khoán trong trung dài hạn.
Được kỳ vọng là tiếp tục ủng hộ cho đà tăng của VN Index.
Các chuyên gia phân tích cho rằng, sau nhịp giảm điểm khá mạnh của thị trường, tâm lý của nhà đầu tư tương đối thận trọng.
Với tuần giao dịch cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ, khó có thể kỳ vọng sự cải thiện đáng kể của dòng tiền, đặc biệt là dòng tiền margin vay ký gửi.
Theo đó, VN Index có thể tiếp tục giằng co, tích lũy trong vùng 1.160 đến 1.200 điểm với thanh khoản thấp, trước khi xác lập xu hướng rõ ràng hơn sau kỳ nghỉ lễ.
Mặc dù thị trường những phiên gần đây biến động lớn, nhưng nhiều ý kiến vẫn bày tỏ sự kỳ vọng dòng tiền vào thị trường sẽ tiếp tục ủng hộ cho đà tăng của VN Index trong thời gian tới.
Theo dữ liệu từ VN Direct, từ cuối quý 2 năm 2023, dòng vốn vào thị trường chứng khoán đã xuất hiện tín hiệu tích cực.
Tổng lượng tiền nhàn rỗi của các nhà đầu tư, bao gồm 30 công ty chứng khoán lớn nhất về tổng tài sản, đạt khoảng 61.000 tỷ đồng, giảm 36% so với mức đỉnh cuối quý 1 năm 2022.
Nhưng tăng nhẹ ba.
Đội quản lý thị trường số 3 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức tiêu hủy số lượng lớn sản phẩm hàng hóa vi phạm là hàng nhập lậu giả mạo nhãn hiệu.
Hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gần 2.500 đơn vị sản phẩm là mỹ phẩm nhập lậu không đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Trước đó tại công ty Môi trường Xanh huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đội quản lý thị trường số 3 cũng đã phối hợp tổ chức thực hiện các quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Buộc tiêu hủy hơn 27.600 đơn vị sản phẩm hàng hóa giả mạo nhãn hiệu gồm đường cát, quần áo, thực phẩm, mỹ phẩm, thuốc lá điện tử ngoại nhập không đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng.
tổng hàng hóa tiêu hủy gần một sáu tỷ đồng
1,6 tỷ đồng. Thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành.

Không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Tuy nhiên, với quy định mới, nhận thấy tại ngân hàng B.
Cùng khoản vay mua nhà như vậy mà lãi suất cho vay thấp hơn.
Thì khách hàng hoàn toàn có thể đến ngân hàng B.
Đề xuất nhu cầu vay vốn để trả nợ trước hạn.
Cho khoản vay mua nhà đang vay tại ngân hàng A.
Thì mình cũng cảm thấy thật sự mình rất là vui.
Rất là vui thật để mình giảm được áp lực trả nợ của mình.
Đồng thời là cũng có sự cạnh tranh với nhau.
Với các ngân hàng để có thể là tăng cái chất lượng dịch vụ của mình lên.
Theo giới chuyên gia, với thông tư mới.
Lãi vay của các ngân hàng buộc phải hấp dẫn để cạnh tranh.
Nếu muốn thu hút khách hàng.
Người đi vay từ đó cũng sẽ chủ động tìm được ngân hàng có lãi suất thấp hơn.
Khi mà họ thấy là cái lãi suất hiện tại của ngân hàng nó quá cao chẳng hạn như.
Thì họ có thể là chuyển sang một cái ngân hàng khác.
Với một cái mức lãi suất nó cạnh tranh hơn.
Thì điều đó nó sẽ giúp là cho người vay vốn.
Họ sẽ có nhiều cái.
Lựa chọn hơn trong cái việc mà lựa chọn ngân hàng.
Để mà thực hiện cái việc mà vay vốn.
Cũng như là cái sự linh hoạt.
Khi mà họ có thể thay đổi được các ngân hàng.
Và cái ngân hàng nếu mà muốn giữ chân được khách hàng.
Thì bắt buộc là họ phải duy trì một cái mức lãi suất hấp dẫn.
Còn không thì họ sẽ bị mất khách hàng.
Bởi những cái ngân hàng khác có cái chính sách lãi suất nó cạnh tranh hơn.
Quy định mới tại thông tư 06.
Cũng mở rộng phạm vi cho vay.
Gồm phục vụ hoạt động kinh doanh và nhu cầu đời sống.
Ngoài ra, với nhu cầu vay vốn.
Phục vụ nhu cầu đời sống thiết yếu.
Khách hàng không cần phải có phương án, dự án chứng minh.
Thông tư 06 lần này là.
Sự điều chỉnh này là mở rộng thêm đối tượng.
Tuy nhiên, cái việc này phải đảm bảo hai điều kiện.
Thứ nhất là.
Cái khoản thời hạn cho vay.
Không được vượt quá.
Cái thời hạn còn lại của khoản vay cũ.
Đó là điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai.
Đó là cái khoản vay này chưa được.
Cơ cấu lại nợ.
Ngân hàng Nhà nước cũng nhấn mạnh.
Tài sản thế chấp chỉ là một trong các điều kiện quan trọng.
Nhưng không phải là yếu tố quyết định hàng đầu.
Trong việc đảm bảo hoàn trả cho khoản vay.
Nhằm nâng cao trách nhiệm của khách hàng đối với việc trả nợ ngân hàng.
Để chủ động ngăn chặn kéo giảm.
Các tai nạn, sự cố về điện.
Ngành điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Nhiều đợt tuyên truyền, kiểm tra đảm bảo.
An toàn về điện. Phóng sự này cũng sẽ.
Khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam.
Ngày hôm nay.
Huyện Củ Chi, tp hcm.
Có diện tích rộng khoảng
Km hai là địa bàn.
Đặc thù có nhiều cây cối mọc tự do.
Không nằm trong diện kiểm soát.
Những công việc cắt tỉa, chặt cây.
Như thế này liên tục được đội quản lý.
Điện lưới huyện Củ Chi, tp hcm.
Thực hiện. Vào các mùa mưa bão.
Tần suất này thường dày hơn.
Việc phát quang này nhằm tránh tình trạng.
Mưa lớn, gió giật mạnh khiến cành cây.
Ngọn cây tiếp xúc với đường điện.
Dẫn đến chập cháy.
Anh em được trang bị máy móc.
Để đi kiểm tra lưới điện.
Để mà kịp thời.
Phát hiện những cái vị trí mà có khả năng.
Gây sự cố cho lưới điện địa bàn.
Rất là rộng, sông hồ.
Ruộng nhiều, chúng tôi phải.
Thường xuyên kiểm tra lưới điện.
Để mà kịp thời phát hiện những cái chỗ.
Mà cái vị trí xung yếu.
Có thể ngã đổ trụ điện, cây cối ngã đổ.
Đè lên lưới điện.
Cũng bởi địa bàn rộng.
Hạ tầng lưới điện có phần hạn chế.
Để chủ động trước mọi tình huống.
Đơn vị điện lực nơi đây đã thành lập.
Ban chỉ đạo phòng chống cứu nạn cứu hộ.
Trong đó, một nhóm trực nóng.
Có gần 200 công nhân để xử lý.
Tình huống khẩn cấp hoặc sự cố.
Ngay từ đầu năm, đơn vị cũng đã.
Tổng kiểm tra nhân lực, vật lực để.
Chuẩn bị sẵn sàng kịch bản ứng phó.
Xác định đảm bảo an toàn điện.
Không chỉ đối với hệ thống đường điện cao.
Trung và Hạ Thế và tại.
Các trụ điện, trạm biến áp mà ngành điện.
Thành phố còn quan tâm đến an toàn điện.
Từ các hộ dân.
Vào mùa mưa bão thì tổng công ty.
Đã triển khai đến các đơn vị.
Thực hiện là tổng kiểm tra cái lưới điện.
Đặc biệt là những cái lưới điện.
Đi qua những cái khu vực mà có nguy cơ.
Xảy ra thời tiết cực đoan.
Các lưới điện đi qua những cái khu vực trũng.
Có nguy cơ ngập nước thực hiện.
Việc duy tu, bảo trì, bảo dưỡng cũng như là.
Nâng cao các cái tủ điện.
Để tránh cái đảm bảo việc.
Cung cấp điện an toàn.